Thưa quý vị, bạo lực chưa bao giờ và không bao giờ là điều tốt đẹp.
Thế nhưng hiện nay rất nhiều người chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt phát sinh trong cuộc sống.
Mà sẵn sàng dùng hung khí làm ảnh hưởng tới sức khỏe, thậm chí là tính mạng của người khác.
Sự việc tại An Giang ngay sau đây là một ví dụ.
Hậu quả của vụ việc là Nguyễn Văn Miển, chú tại huyện Châu Thành.
Phải nhận mức án 20 năm tù, còn nạn nhân đã bị tước đoạt mạng sống.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 5, sau khi uống rượu, Miển đạp xe đến trại chăn nuôi bò của anh Phó Văn Tới.
Để yêu cầu anh Tới bồi thường việc con chó của anh Tới cắn chết vịt của Miển.
Tuy nhiên anh Tới không có nhà, bị cáo gặp Hồ Văn Tú là người làm thuê cho anh Tới.
Giữa hai người xảy ra cãi vã.
Trong lúc xô xát, anh Tú bị Miển dùng dao đâm nhiều nhát vào người.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Tú đã tử vong.
Phan Ngọc Trang thì ngày nào?
Liên quan đến vụ án giết người và gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn xã Phú Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã khởi tố 4 bị can liên quan.
Trong đó đã vận động bị can bị truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Tuấn Tài ra đầu thú.
Theo hồ sơ vụ án, tối 28 tháng 7, hai thanh niên cùng chú tại huyện Long Hồ và Phạm Quốc Huy.
Chơi bia cùng nhau thì xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã nhắn tin cho Nguyễn Minh Nghiệp, Trần Tuấn Sĩ và Trần Tuấn Tài cùng nhiều người khác mang hung khí đến để đánh nhau.
Hai thanh niên bỏ chạy nhưng một người không kịp thoát nên đã bị các đối tượng dùng dao đâm dẫn đến tử vong.
Hiện Công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố 3 bị can Trần Tuấn Tài, Nguyễn Minh Nghiệp và Trần Tuấn Sĩ về hành vi giết người.
Khởi tố bị can Phạm Quốc Huy vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ giết người cướp tài sản. Hậu.
Rất đau lòng, nạn nhân phần lớn là phụ nữ và hung thủ là những thanh niên lêu lổng, không nghề nghiệp, nghiện game và nghiện ma túy.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Trần Hữu Sơn, trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trước đó ngày 5 tháng 8, chỉ vì mâu thuẫn trong việc mượn tiền trả nợ game đánh bạc, Sơn đã dùng dao sát hại chị Châu Thị Ngân.
Tuổi, chủ một tiệm hớt tóc tại khu phố 7, phường Long Bình, cướp hơn 2,3 triệu đồng, một số tiền Ấn Độ và một điện thoại di động.
Tuy có vợ con nhưng do nghiện game, nghiện cờ bạc, Sơn đã bỏ nhà đi sống lang thang.

Giết chị đi. Xong đó em không kìm được chế bằng xúc, tại vì lúc đấy em rất cần tiền và em có ra sát hại nhân.
Cũng vì mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc mà đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, trú tại Cà Mau đã sát hại chị Trần Thị Thanh Huyền.
Chủ quán bán nước giải khát tại khu phố 3, phường An Hòa, cướp hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Giúp sức tích cực cho Nghĩa là đối tượng Phan Văn Trung, quê tỉnh An Giang.
Đáng nói cả Trung và Nghĩa đều bỏ nhà đi sống lang thang.
Nghĩa nghiện ma túy và có 3 tiền án tiền sự.
Tiếp đó, ngày 23 tháng 3, tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, đối tượng Lê Minh Long, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, đã dùng dao sát hại chị Võ Thị Mỹ Hương là chủ tiệm spa Hương Rosa, cướp hai điện thoại di động, một đôi bông tai, một dây chuyền, một lắc và ba nhẫn màu vàng. Long cũng là đối tượng nghiện game online.
Khi mà thực hiện tiếp khách thì không nên đóng cửa, không nên đóng cửa mà phải có cái sự tương tác, trao đổi hoặc là bằng cách nào đó để thông tin cho người dân xung quanh láng giềng của mình là biết là đang trong tiệm của mình đang có khách để cùng trông coi.
Cái thứ ba nữa là lắp đặt hệ thống camera an ninh để bảo vệ bản thân mình, bảo vệ tài sản của mình.
Qua các vụ án trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đề nghị bà con nhân dân khi phát hiện những đối tượng lang thang trong các con hẻm, ngõ phố có khả năng thực hiện hành vi phạm tội, nghiện game, ngáo đá, phải báo tin ngay cho cảnh sát khu vực hoặc công an nơi gần nhất để kịp thời nắm tình hình, phòng ngừa những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho biết vừa khống chế thành công một đối tượng dùng xăng đe dọa tự thiêu tại nhà của người yêu.
Chiều ngày 4 tháng 9, Dương Quốc Huy trú tại xã Kim Bình, thành phố Phủ Lý đến nhà của người yêu tại xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, rồi đổ xăng xung quanh nhà, châm lửa đốt bình xăng ném về phía lực lượng chức năng, sau đó cố thủ trong nhà, khóa cổng, liên tục đe dọa tự thiêu.
Trước tình hình trên, công an huyện Kim Bảng đã phân công lực lượng chia thành 3 mũi, áp sát vị trí của Huy và vận động thuyết phục đối tượng.
Sau khoảng 20 phút, lợi dụng lúc Huy mất cảnh giác, lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế thành công đối tượng, đồng thời phối hợp tiến hành dập lửa, không để cháy lan, đảm bảo an toàn, không để xảy ra thiệt hại về người và tài sản cho người dân xung quanh.